Thưa quý vị, là lực lượng nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại SEA Games 31 tổ chức tại Hà Nam.
Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng kế hoạch, kịch bản, phương án sẵn sàng ứng phó với mọi tình huống.
Góp phần cùng toàn tỉnh tổ chức một kỳ đại hội thể thao hứa hẹn sẽ thành công rực rỡ.
Để lại nhiều dấu ấn tốt đẹp trong lòng bạn bè quốc tế và nhân dân trong tỉnh.
Nhất là trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Phóng viên antv đã có ghi nhận ngay sau đây.
Xác định ý nghĩa quan trọng trong việc bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31.
Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng phương án kế hoạch chi tiết, bảo đảm an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trước, trong và sau thời gian diễn ra SEA Games 31.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với ban tổ chức, các tiểu ban phục vụ đại hội.
Và các cơ quan đơn vị liên quan bám sát các bước chuẩn bị, tổ chức đại hội.
Nắm chắc nội dung chương trình, kế hoạch và các hoạt động xung quanh đại hội.
Với vai trò là cơ quan thường trực của Tiểu ban An ninh trật tự cho SEA Games 31.
Tại địa phương thì phòng tham mưu đã tập trung tham mưu với Đảng ủy, Giám đốc công an tỉnh.
Ban hành các kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự cho SEA Games.
Tham mưu thành lập tiểu ban an ninh trật tự gồm các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh.
Và lãnh đạo các phòng ban của công an tỉnh.
Đồng thời đã phối hợp với các đơn vị chức năng lắm tình hình.
Kịp thời báo cáo giám đốc, tham mưu với tỉnh và ban tổ chức SEA Games 31 tại địa phương.
Huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị tham gia vào công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Để bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31, Công an tỉnh Hà Nam đã phát động đợt cao điểm ra quân.
Tấn công chấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự SEA Games 31 tại địa phương.
Bắt đầu từ ngày mười tháng 4 đến ngày 30 tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Qua đó, các đơn vị nghiệp vụ công an các huyện, thị xã, thành phố.
Tăng cường tấn công, truy quét các đối tượng hình sự nguy hiểm, các băng, ổ nhóm lưu manh chuyên nghiệp.
Tệ nạn xã hội, làm tốt công tác phòng ngừa, giải quyết kịp thời các tình huống phức tạp.
Không để xảy ra hoạt động trộm cắp, cướp giật ở khu vực diễn ra hoạt động thi đấu của đại hội.
Đồng thời, chủ động nắm tình hình, kiểm soát chặt chẽ tình hình liên quan đến không gian mạng.
Có liên quan đến công tác chuẩn bị, tổ chức đại hội, kịp thời phát hiện và ngăn chặn các hành vi vi phạm pháp luật.
Công an thành phố đã chủ động xây dựng kế hoạch, phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Và huy động tối đa lực lượng phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ để triển khai tới toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Trong công an thành phố và chủ động nắm tình hình và tăng cường công tác phòng ngừa.
Đấu tranh với các loại tội phạm và bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Công tác phòng cháy chữa cháy và kiểm tra công tác lưu trú trên toàn địa bàn thành phố.
Bảo đảm an toàn cho các đoàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, đoàn vận động viên của các nước.
Về thăm, tham gia thi đấu trên địa bàn thành phố, góp phần bảo đảm an ninh, an toàn cho SEA Games 31.
Tại Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31, dự kiến Hà Nam có khoảng gần 400 vận động viên và.
Quan chức thể thao lưu trú trên địa bàn tỉnh. Do vậy, để bảo đảm an ninh an toàn cho các đoàn.
Công an tỉnh Hà Nam đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung quản lý cư trú, vũ khí.
Vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, quản lý các ngành nghề kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự.
Tập trung tối đa lực lượng, phương tiện đảm bảo an ninh trật tự, tăng cường kiểm tra công tác phòng.
Cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, lực lượng cảnh sát giao thông tăng cường lực lượng tuần tra kiểm.
Soát, xử lý vi phạm, tổ chức phân luồng, phân tuyến giao thông và đón dẫn các đoàn thi đấu. Cảnh.
Sát cơ động, cảnh sát 113 tăng cường tuần tra kiểm soát, bảo đảm trật tự công cộng, trật tự đô thị.
Ngay từ bước đầu là chúng tôi đã xây dựng các phương án phân luồng. Vì là cái SEA Games thì diễn ra trên.
Địa bàn tỉnh thì các vận động viên cũng như là quan chức thể thao tập trung ở hai cái cụm khách sạn.
Lớn là của khách sạn Mường Thanh và khách sạn Vinpearl. Thì chúng tôi đã nắm tình hình an ninh.
Trật tự quanh khu vực, đồng thời xây dựng các phương án dẫn chính và phương án dẫn dự phòng.
Đồng thời là phối hợp với công an các huyện, thành phố xây dựng một cái phương án phối hợp.
Nhất phân luồng các phương tiện vận tải có tải trọng lớn không để đi vào các khu vực mà diễn ra.
Đại hội thể thao trong các ngày cao điểm diễn ra đại hội. Hà Nam là tỉnh được lựa chọn tổ chức.
Môn bóng đá trong nhà Futsal, đây là vinh dự nhưng đồng thời cũng đặt ra cho lực lượng công an.
Hà Nam nhiệm vụ hết sức nặng nề, với tinh thần quyết tâm cao, toàn lực lượng công an Hà Nam sẽ.
Phát huy tinh thần trách nhiệm.
Nâng cao ý thức tổ chức kỷ luật, chấp hành nghiêm các quy định quy trình công tác và điều lệnh công an nhân dân trong quá trình thực thi nhiệm vụ.